Thưa quý vị, ngày hôm nay thì Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã luận tội đối với 8 bị cáo trong vụ thất thoát 5.518 tỷ đồng tại Ngân hàng Đông Á, Đông Á Bank.
Theo đó thì ông Trần Phương Bình bị đề nghị mức án 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay.
Theo Viện Kiểm sát, cáo trạng truy tố bị cáo Trần Phương Bình và đồng phạm là đúng người đúng tội, không oan sai.
Trong quá trình điều hành Đông Á Banh, bị cáo Trần Phương Bình có nhiều sai phạm trong việc cho các công ty của bị cáo Phùng Ngọc Khánh vay không đúng quy định, gây thiệt hại số tiền hơn 5.518 tỷ đồng.
Từ đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo mức án.
Trần Phương Bình, cựu Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á 20 năm tù, tổng hợp các bản án trước hình phạt chung là chung thân.
Phùng Ngọc Khánh, cựu chủ tịch kiêm tổng giám đốc công ty cổ phần MNC từ 18 đến 19 năm tù, tổng hợp hình phạt là 30 năm tù, buộc bị cáo Phùng Ngọc Khánh bồi thường 5.500 tỷ đồng cho Đông Á Bank.
Nguyễn Đức Tài, cựu giám đốc Đông Á Banh, Sở giao dịch từ 8 đến 10 năm tù, tổng hợp hình phạt là từ 28.